Dân tỉnh ban hành kế hoạch số 09 KHUBND ngày 12 tháng 1 năm 2023 về triển khai chỉ thị số 01 CTTG ngày 3 tháng 1 năm 2023 của Thủ tướng Chính phủ về tăng cường công tác phòng cháy chữa cháy trong tình hình mới.
Để cụ thể hóa chỉ thị, các tổ giải pháp hướng dẫn khó khăn vướng mắc của các cơ quan, doanh nghiệp, tổ chức cá nhân trong công tác phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ được thành lập và hoạt động có hiệu quả.
Và đến đây, thời lượng dành cho chương trình Nghị quyết 12 cũng xin được tạm dừng.
Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.